Tổng thống Nga Vladimir Putin nhận định với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan.
Trong một cuộc điện đàm rằng ông không phản đối một cuộc gặp với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Để thảo luận về tình hình Ukraine.
Thông tin trên được Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu cho biết vào ngày hôm qua.
Ông cũng cho hay cuộc điện đàm trên giữa hai nhà lãnh đạo Nga và Thổ Nhĩ Kỳ diễn ra trong ngày 6 tháng 3.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ nêu rõ nước này từ chối áp đặt các biện pháp hạn chế nhằm chống lại Nga.
Đồng thời đang nỗ lực hết sức để tổ chức một cuộc gặp giữa các nhà lãnh đạo Nga và Ukraine.
Trong khi đó, cùng ngày, ông Mykhailo Podolyak, thành viên đàm phán của Ukraine cho biết.
Trong các cuộc đàm phán với Nga có thể đạt tiến triển trong những ngày tới khi phía Nga đã trở nên xây dựng hơn.